hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tăng vật của lực lượng chức năng thu giữ gồm 10 bánh heroin và một số vật chứng.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Hàng A Sáng khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm nay, một căn nhà có địa chỉ tại số 32 đường Lê Thái Tổ.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã bất ngờ đổ sập, phát ra tiếng nổ lớn khiến cho nhiều người dân và du khách sợ hãi bỏ chạy.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Hoàn Kiếm.
Đội cảnh sát giao thông số 1 đã nhanh chóng có mặt khắc phục sự cố.
Tại hiện trường, gạch từ căn nhà đổ vỡ đè lên phần tường rào bao quanh công trường bên cạnh.
Đồng thời làm hư hại mái tôn của một cửa hàng phía trước, gây đổ vỡ tài sản của một quán trà đá.
Nhiều nhân chứng cho biết bức tường khoảng 10 mét bất ngờ đổ sập xuống vỉa hè.
Đoạn tường quây tạm từ tôn nên không gây nguy hiểm.
Rất may là không có ai bị thương. Nguyên nhân ngôi nhà này bị sập có thể là do hoạt động của công trình xây dựng.
Đang thi công bên cạnh. Cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường, tích cực điều tra nguyên nhân vụ việc.
Có mâu thuẫn với nhau từ trước nên khi gặp nhau trong quán ăn, hai bên đã xông vào ẩu đả.
Hoàng Khắc Hiếu đã dùng súng bắn Lê Ngọc Anh và Nguyễn Gia Định bị thương.
Gây án xong, Hiếu bỏ trốn.
Công an tp Vinh cho biết Hiếu đã đến cơ quan công an đầu thú sau nhiều ngày lẩn trốn.
Trước đó vào lúc 20 giờ tối ngày 20 tháng 10, Hiếu và bạn đang ngồi ăn uống.
Trong quán thì một người mặc áo trắng đi từ bên ngoài vào.
Thấy Hiếu ngồi ăn bên bàn.
Người này bất ngờ xông vào đánh.
Thế vậy, mấy người thanh niên ngồi trong bàn nhậu đứng dậy đuổi đánh nam thanh niên mặc áo trắng đó.
Trong cuộc ẩu đả, nhóm của Hoàng Khắc Hiếu đã dùng súng bắn vào nhóm của đối thủ.
Khiến Lê Ngọc Anh và Nguyễn Gia Định trú tại thành phố Vinh trúng đạn.
Gây án xong, Hiếu rời khỏi hiện trường.
Anh và Định được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Do không có tiền mua ma túy.
Hai đối tượng là Nguyễn Thành Long và Trần Minh Tâm cùng chú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã rủ nhau cướp giật tài sản của người đi đường.
Hai đối tượng này đã bị công an bắt giữ ngay sau đó.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về việc bị hai đối tượng cướp chiếc túi xách bên trong.
Có 20 triệu đồng trên đoạn đường Võ Thị Sáu thuộc khu phố 7, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai rồi tẩu thoát.
Tuy nhiên, ngay sau khi tiếp nhận thông tin của bị hại, Công an tp Biên Hòa đã vào cuộc điều tra.
Đồng thời áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt quả tang Long và Tâm khi đang lẩn trốn tại một con hẻm trên địa bàn phường Thống Nhất để chia nhau tiền tiêu xài. Trong khi đó, hai đối tượng Nguyễn Hữu Phụng và Nguyễn Văn Trung cùng ở huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Đã bị nhân dân và công an xã bắt quả tang khi đang có hành vi trộm hòm công đức.
Tại chùa Phúc Hưng Tự, thôn Thọ Trương, xã Lam Sơn.
Vào hồi 15 h ngày 26 tháng 10, khi hai đối tượng Phụng và Trung đang vận chuyển chiếc hòm công đức.
Của chùa Phúc Hưng Tự ra khu đống đồng óc.
Của thôn Thọ Trương để cậy khóa lấy tiền thì bị người dân và lực lượng công an bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một chiếc hòm gỗ đựng tiền công đức của nhà chùa.
Bên trong có hơn 3 triệu đồng.
Được biết cả Phụng và Trung đều mới ra tù hồi đầu năm nay với tội danh trộm cắp tài sản.
Vụ việc này đã được bàn giao cho công an huyện tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Kg pháo lậu được vận chuyển từ Lào về Việt Nam đã bị lực lượng biên phòng bắt giữ.
Vào lúc 15 h ngày 26 tháng 10.
Tại luồng nhập cảnh trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang lái xe Nguyễn Viết Hòa.
Trú tại thôn Thượng Sơn, xã Sơn Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Đang cất giấu hai thùng các tông chứa 16 hộp pháo hình trụ do nước ngoài sản xuất.
Có trọng lượng 34 kg.
Đối tượng Hòa khai nhận mua số pháo trên tại Lào với giá 4,5 triệu đồng.
Đưa về Việt Nam với mục đích sử dụng.
Bản tin nhanh của chúng tôi đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin Nhật ký an ninh.